Thực hiện công điện của Thủ tướng Chính phủ về việc triển khai tháng hành động phòng chống ma túy.
Sáng nay, Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển tổ chức hội nghị tổng kết tháng cao điểm tấn công, trấn áp tội phạm ma túy.
Giao ban công tác nghiệp vụ pháp luật thanh tra kiểm tra 6 tháng đầu năm 2015.
Trong 6 tháng vừa qua, lực lượng cảnh sát biển Việt Nam đã trực tiếp và phối hợp với các lực lượng chức năng điều tra.
Khám phá, đấu tranh 33 chuyên án, vụ án, bắt giữ 57 đối tượng, thu giữ 1,7 kg ma túy đá.
Hàng trăm viên ma túy tổng hợp và nhiều vật chứng khác.
Hồ sơ các vụ án được bàn giao cho lực lượng công an bảo đảm chặt chẽ, đúng pháp luật.
Quá trình đấu tranh, bắt giữ tội phạm ma túy, bảo đảm an toàn tuyệt đối về người và trang bị.
Lực lượng cảnh sát biển cũng đã phát hiện, đấu tranh hơn 3.100 tàu nước ngoài vi phạm vùng biển nước ta.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển cũng thường xuyên duy trì hàng chục tàu trực, sẵn sàng xử lý tình huống trên biển.
Và đấu tranh với các loại tội phạm.
Để giảm thiểu tình trạng buôn lậu ma túy trên biển, trong thời gian tới.
Cảnh sát biển đồng loạt gia quân trên các vùng biển, tiếp tục phối hợp chặt chẽ.
Quyết liệt với lực lượng công an, bộ đội biên phòng, hải quan tăng cường tuần tra, kiểm soát kịp thời.
Phát hiện, ngăn chặn và đấu tranh hiệu quả với tội phạm ma túy thâm nhập vào nước ta.